Trong phiên xét xử phúc thẩm vụ án Mobile Phone mua 95% cổ phần của AVG.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son, cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông, đã xin hưởng mức án thấp nhất cho hành vi vi phạm của mình.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son đã thừa nhận đây là vụ án hy hữu, số tiền thiệt hại đặc biệt lớn, hơn 6.600 tỷ đồng.
Tuy nhiên, toàn bộ hậu quả đã được khắc phục.
Ông mong hội đồng xét xử cho ông được hưởng triệt để các tình tiết giảm nhẹ như đã ngăn cản hành vi phạm tội.
Cố gắng đôn đốc khắc phục hậu quả.
Phiên xét xử phúc thẩm sẽ tiếp tục vào ngày mai 24 tháng 4.